Quảng Ngãi nổi tiếng với thương hiệu muối Sa Huỳnh. Tuy nhiên, nhiều năm qua sản xuất tiêu thụ muối của diêm dân gặp rất nhiều khó khăn.
Hiện nay thì nhiều diện tích muối vẫn bị bỏ hoang do không tiêu thụ được.
Để giải quyết cơ nguyên của vấn đề này thì tỉnh Quảng Ngãi đã quy hoạch muối Sa Huỳnh theo hướng sản xuất muối sạch, theo hướng công nghiệp.
Tổng diện tích quy hoạch sản xuất muối Sa Huỳnh hơn 114 ha, sản lượng đạt 11.000 tấn.
Trong đó diện tích sản xuất muối sạch theo hướng công nghiệp 51,55 ha với sản lượng 6.000 tấn. Tỉnh.
Quảng Ngãi sắp xếp lại hoạt động của hợp tác xã muối, gắn sản xuất với chế biến đa dạng hóa sản phẩm muối, xây dựng mạng lưới tiêu thụ.
Và nâng cao giá trị hạt muối Sa Huỳnh trên thị trường, nâng thu nhập bình quân của hộ diêm dân lên 22,4 triệu đồng một năm vào năm 2000.
Việc quy hoạch nhằm tổ chức lại sản xuất, tận dụng mọi nguồn lực để đầu tư phát triển sản xuất muối.
Từng bước chuyển đổi sản xuất muối truyền thống sang sản xuất muối sạch theo hướng công nghiệp.
Nâng cao thu nhập, cải thiện đời sống diêm dân, đảm bảo ngang bằng với các ngành nghề khác.
Để đạt được mục tiêu này, Quảng Ngãi sẽ đầu tư 94,8 tỷ đồng để dồn điền đổi thửa.
Chỉnh trang đồng muối, xây dựng hạ tầng kỹ thuật, mạng lưới chế biến và tiêu thụ muối Sa Huỳnh.
Hỗ trợ diêm dân áp dụng phương pháp sản xuất muối sạch, công nghệ chế biến muối hiện đại.